Trong ngày. Sáng nay ngày 11 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với tập thể lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, Ban Kinh tế Trung ương có vai trò rất quan trọng, là cơ quan tham mưu chiến lược cho Đảng về kinh tế xã hội.
Ban Kinh tế Trung ương phải xác định vai trò tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội, công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát phải được chú trọng, những mô hình tốt phải được biểu dương, phải phát hiện, phê phán những tiêu cực tham nhũng trong lĩnh vực kinh tế. Cái thứ nhất thì tôi đề nghị là xin cũng trao đổi thảo luận góp ý kiến thêm cho Ban Kinh tế Trung ương. Có lẽ nên tập trung vào ba vấn đề.
Ban phải thể hiện quan điểm trong các chính sách của Đảng, có chính kiến trong xử lý những dự án thua lỗ, những lệch lạc trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu, cùng với công tác cán bộ, Đảng bộ Ban Kinh tế Trung ương phải là đảng bộ trong sạch, giữ vai trò nòng cốt, tổ chức đảng phải tiên phong trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Tất cả phải hướng tới mục tiêu chủ động, chất lượng, nhuần nhuyễn, quyết liệt, hiệu quả và xây dựng Ban Kinh tế Trung ương thực sự là cơ quan tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội.
Rạng sáng nay, lễ khai ấn đền Trần Xuân Đinh Dậu 2017 đã được tổ chức tại di tích đền Trần.
Lễ dâng hương khai ấn đền Trần Nam Định có Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Nam Định.
Năm nay ban tổ chức sẽ cử người thu dọn toàn bộ đồ cúng lễ ở tất cả các ban thờ, sau đó mới mở cửa cho nhân dân vào thực hiện nghi thức tâm linh.
Ngoài ra, việc phát ấn sẽ được tổ chức từ 5 giờ sáng, sớm hơn mọi năm 30 phút để đảm bảo an ninh và giãn bớt lượng người chờ đợi qua đêm xin ấn.
Khai ấn là nghi thức mở đầu cho một năm làm việc của bộ máy chính quyền với hy vọng cả năm làm việc suôn sẻ, nhiều thành công.
Sáng ngày 11 tháng 2, Thường trực Thành ủy Hà Nội đã có buổi gặp mặt các đồng chí hội viên câu lạc bộ Thăng Long để thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của thành phố năm 2016, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2017.
Tại buổi gặp mặt, nhiều hội viên câu lạc bộ Thăng Long phát biểu ý kiến đóng góp với Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Về nhiều vấn đề như quan hệ giữa lãnh đạo với nhân dân, đảm bảo trật tự trong xây dựng đô thị, công tác cán bộ, đời sống của những người có hoàn cảnh khó khăn.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết, hàng năm các cấp lãnh đạo thành phố đều có chương trình tiếp dân và lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Trong khóa mới này, ngoài tiếp xúc cử tri theo nơi bầu ra mình, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ tiếp dân ở cả các nơi khác trong thành phố.
Bên cạnh đó, tăng số lượng cử tri là người dân khi tiếp xúc để nắm bắt được sát hơn ý kiến của người dân.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng ghi nhận vấn đề trật tự xây dựng đang là vấn đề nhức nhối của Hà Nội.
Thành phố chủ trương khoanh lại từng quận, huyện để giải quyết và xử lý cán bộ khi để xảy ra sai phạm trong lĩnh vực này.
Sáng cùng ngày, tỉnh Lào Cai đã khai mạc Hội Xuân Đền Thượng 2017, đồng thời công bố quyết định công nhận lễ hội Đền Thượng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Nét đẹp văn hóa, thể hiện lòng thành kính và biết ơn công lao của vị anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo, khơi dậy tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Việc công nhận lễ hội đền Thượng là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia có ý nghĩa quan trọng đối với ngành du lịch Lào Cai, nhất là trong năm du lịch quốc gia 2017 do tỉnh Lào Cai đăng cai tổ chức, góp phần đưa hình ảnh, nét đẹp văn hóa của Lào Cai đến với du khách.
Đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần của nhân dân, là điểm đến hấp dẫn của du khách trong hành trình du lịch hướng về với cội nguồn dân tộc.
Sáng cùng ngày, Bộ Y tế phối hợp Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm ngày viên tịch của đại danh y Hải Thượng Lãn Ông Lê Hữu Trác, cũng là ngày truyền thống của ngành y dược học cổ truyền và trao giải thưởng Hải Thượng Lãn Ông lần thứ tư để ghi nhớ những đóng góp của danh y Hải Thượng Lãn Ông kể từ năm 2000.
Cứ 2 năm một lần.
Giải thưởng Hải thượng Lãn Ông lại được xét tặng để trao cho các thầy thuốc, các cán bộ có nhiều thành tích trong lĩnh vực y, dược cổ truyền ở nước ta.
Giải thưởng Hải thượng Lãn Ông năm nay đã được trao cho 45 cá nhân xuất sắc nhất.
Đây là động lực để các cán bộ y tế, y dược cổ truyền tiếp tục kế thừa, bảo tồn và phát triển nền y dược cổ truyền Việt Nam, xây dựng nền y học Việt Nam tiên tiến, khoa học, dân tộc và đại chúng, thực hiện tốt sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Riêng khu vực Sapa, nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, trong đợt rét này, tất cả các huyện thành phố của tỉnh Lào Cai nhiệt độ đều giảm mạnh, một số vùng xuất hiện rét đậm, rét hại.
Đặc biệt vùng núi huyện Bắc Hà.
Chuyển rét, nhiệt độ giảm còn 7,4 độ C.
Khu du lịch Sapa nhiệt độ chỉ còn 4 độ C.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ra công điện khẩn về triển khai công tác phòng chống rét đậm, rét hại trên địa bàn, chủ động các biện pháp phòng tránh và ứng phó kịp thời.
Khuyến cáo du khách khi đến với Sapa phải trang bị đủ ấm và bảo đảm an toàn khi tham gia các tour du lịch.
Đặc biệt những tour leo núi phải có hướng dẫn viên chuyên nghiệp để hướng dẫn.
Các xe khi tham gia giao thông phải di chuyển chậm, bật đèn xuyên sương và giữ khoảng cách.
Với mong muốn có được một năm ra khơi thuận buồm xuôi gió, cá mực đầy khoang, sáng nay ngày 11 tháng 2, tức ngày rằm tháng Giêng âm lịch.
Nhân dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã long trọng tổ chức lễ hội cầu ngư và phát động lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm.
Ngư dân, chủ các tàu thuyền, các tổ hợp tác lập từng đoàn tề tựu về đền thờ Ngư Linh Miếu và An Cầu Ngư để dâng hương, dâng lễ vật cúng tế thần ngư.
Mở đầu là phần nghi lễ quan trọng nhất là ngư lễ đọc văn tế thần ngư, một vị cao niên có uy tín nhất trong làng được cử để dâng hương và đọc văn tế.
Bài văn tế thể hiện lòng biết ơn sự che chở, nâng đỡ của cá ông và cá bà với ngư dân trong những chuyến đi biển, cũng như lời khẩn cầu về một mùa biển yên bình, bội thu.

Người dân xã Cảnh Dương sống chủ yếu nhờ nghề biển.
Đến nay, xã có đội tàu cá hơn 700 chiếc, trong đó có trên 360 tàu cá xa bờ, có 30 tổ đoàn kết, 10 tổ hợp tác để phát huy được tinh thần đoàn kết, hỗ trợ nhau khi gặp sự cố và hợp tác khai thác hải sản có hiệu quả.

Trong khi Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Hai nhà lãnh đạo cũng hối thúc Triều Tiên từ bỏ các chương trình hạt nhân và tên lửa đạn đạo của nước này.
Trong khi đó, về mặt thương mại, trái với dự đoán của nhiều nhà phân tích, Thủ tướng Abe không đề cập đến TPP và cho biết hai bên đã nhất trí xây dựng một thỏa thuận khung mới về đối thoại kinh tế.
Sau cuộc gặp, Tổng thống Donald Trump đã nhận lời mời của Thủ tướng Abe đến thăm Nhật Bản trong năm nay.
Iraq muốn bảo vệ những lợi ích quốc gia.
Nên sẽ không tham gia mọi cuộc xung đột khu vực hay quốc tế.
Đây là tuyên bố của Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi sau cuộc điện đàm đầu tiên giữa ông với tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Văn phòng Thủ tướng Iraq cho biết trong cuộc điện đàm này, Thủ tướng Abadi đã đề nghị Tổng thống Mỹ Donald Trump dỡ bỏ lệnh cấm nhập cảnh đối với người dân Iraq.
Và xác nhận mong muốn của Iraq là tăng cường các mối quan hệ với Mỹ ở nhiều cấp khác nhau.
Với lý do Iraq cần sự hỗ trợ quân sự của Mỹ.
Trong cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong khi đó, Tổng thống Trump đã nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc phối hợp nhằm tìm ra một giải pháp cho những vấn đề trên sớm nhất có thể.
Và ông sẽ chỉ thị cho Bộ Ngoại giao Mỹ thực hiện vấn đề này.
Hiện có hơn 5.000 binh sĩ Mỹ được triển khai tại Iraq nhằm hỗ trợ các lực lượng Iraq và người quốc giành lại thành phố Mosul.
Thành phố cuối cùng còn nằm dưới sự kiểm soát của phiến quân.
lực lượng an ninh thổ nhĩ kỳ
Lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ trong những ngày qua đã bắt giữ tổng cộng 3.609 người trong chiến dịch mang tên Hòa bình và An toàn.
Nhằm bảo đảm trật tự công cộng trên khắp nước này.
Hiện Thổ Nhĩ Kỳ vẫn đang tiến hành các chiến dịch truy quét, bắt bớ và sa thải công chức.
Chưa từng có tiền lệ trên khắp cả nước sau vụ chính biến tháng 7 năm ngoái.
Chiến dịch phối hợp đồng thời giữa cảnh sát, hiến binh và lực lượng bảo vệ bờ biển.
Được tiến hành từ cuối ngày mười tháng 2 đến sớm ngày mười một.
Có khoảng 2.282 đối tượng bị cảnh sát truy nã.
Tham gia chiến dịch quy mô lớn này có khoảng 81.000 nhân viên an ninh.
Cùng 17 máy bay không người lái và 71 tàu thủy.
Sau vụ đảo chính quân sự bất thành nhằm lật đổ Tổng thống Tayyip Erdogan vào tháng 7 năm ngoái.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ đã áp đặt tình trạng khẩn cấp trên cả nước.
Theo đó luôn đặt an ninh trong tình trạng cảnh giác cao độ.
Nhà chức trách Panama vừa bắt giữ hai.
Thành viên sáng lập của công ty luật, tâm điểm trong vụ rò rỉ tài liệu mang tên Hồ sơ Panama.
Hé lộ về vụ tham nhũng toàn cầu do tình nghi liên quan tới bê bối của tập đoàn xây dựng Odebrecht của Brazil.
Ramon Fonseca Mora và Gueren Mossack, hai cổ đông chính của công ty Mossack Fonseca.
Đã bị bắt giữ do Mossack Fonseca bị tình nghi rửa tiền và thành lập một tổ chức tội phạm.
Che giấu tài sản và tiền bạc có nguồn gốc đáng ngờ.
Trong vụ Odebrecht, tâm điểm của vụ bê bối khổng lồ ở tập đoàn dầu khí Petrobras của Brazil.
Cơ quan tư pháp Mỹ cho biết từ năm 2001, Odebrecht đã đi đêm 788 triệu đô la Mỹ.
Cho hàng trăm quan chức và chính trị gia của nhiều nước Mỹ Latin, châu Phi và châu Âu để nhận được các dự án.
Bản thân Odebrecht thừa nhận đã đưa hối lộ tại 12 quốc gia ở khu vực Mỹ Latin.
Trong suốt 10 năm qua để giành hợp đồng trong quá trình đấu thầu.
Trong bối cảnh làn sóng người tị nạn vượt Địa Trung Hải để vào châu Âu vẫn chưa có dấu hiệu giảm bớt.
Ngày hôm qua, Italy đã thông qua một gói biện pháp mới nhằm quản lý tốt hơn dòng người di cư đang ồ ạt vào nước này.
Những biện pháp chủ chốt bao gồm việc tăng cường hồi hương người nhập cư bất hợp pháp.
Cũng như rút ngắn thời gian xem xét các đơn xin tị nạn.
Gói các biện pháp mới tập trung vào việc thành lập thêm các trung tâm tạm giữ người di cư bất hợp pháp thuộc diện chờ bị trục xuất.
Mỗi vùng ở Italia sẽ có một trung tâm như vậy và những trung tâm này có thể tạm giữ được tổng cộng khoảng 1.600 người.
Các thành phố ở Italia sẽ được phép thuê người tị nạn làm việc.
Với các công việc có ích cho xã hội như bảo vệ không gian công cộng hoặc làm tình nguyện viên cho các tổ chức từ thiện địa phương.
Ngoài ra, tăng cường hồi hương và rút ngắn thời gian xem xét đơn xin tị nạn của người di cư cũng là một ưu tiên.
Thủ tướng Italy Paolo Gentiloni nhấn mạnh mục tiêu của chính phủ không phải là đóng cửa đối với người di cư.
Mà là để người di cư đến Italia một cách an toàn với số lượng được kiểm soát.
Các nhà trồng hoa và xuất khẩu hoa của Colombia, nước xuất khẩu hoa lớn thứ hai trên thế giới.
Hiện đang vô cùng bận rộn khi ngày lễ tình yêu Valentine đang đến gần.
Bộ Nông nghiệp Colombia cho biết nước này sẽ xuất khẩu 500 triệu cành hoa sang Mỹ nhân dịp ngày lễ năm nay.
Tương đương 15% sản lượng hoa bán ra nước ngoài mỗi năm của quốc gia Nam Mỹ này.
Colombia là quốc gia cung cấp hoa lớn thứ hai trên thế giới sau Hà Lan và xuất khẩu tới 80% số lượng hoa vào thị trường Mỹ.
Những gì mà chính quyền của ông Trump đang làm hiện nay khiến những người đang có quan hệ kinh doanh với Mỹ cảm thấy có chút bất an.
Đặc biệt là đối với những nhà xuất khẩu hoa như chúng tôi. Tuy nhiên, chúng tôi chưa thấy dấu hiệu tiêu cực nào.
Colombia xuất khẩu tới 1.600 loài hoa khác nhau sang Mỹ.
Trong đó chủ yếu là hoa hồng, hoa cẩm chướng và hoa loa kèn. Ecuador là đối thủ cạnh tranh chính của hoa hồng Colombia vào mùa Valentine.
Ngành công nghiệp hoa đã tạo ra 130.000 việc làm cho người dân Colombia, trong đó phần lớn là phụ nữ.
Quốc gia này hiện có 7.500 hectare trồng hoa và lá trang trí. Kim ngạch xuất khẩu hoa của Colombia mỗi năm đạt khoảng 1,5 tỷ đô la.
Tính riêng trong năm 2016, nước này đã xuất khẩu 222.000 tấn hoa, mức kỷ lục trong gần một thập kỷ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.